Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố bị can Trịnh Văn Quyết.
Cựu chủ tịch FLC và 49 bị can khác về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thao túng thị trường chứng khoán, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Theo cáo buộc, với mục đích chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư để sử dụng vào mục đích riêng của mình.
Bị can Trịnh Văn Quyết đã sử dụng công ty Farod làm công cụ.
Chỉ đạo các bị can khác thực hiện hành vi gian dối, tăng khối vốn góp chủ sở hữu tại công ty này.
Từ 1,5 tỷ đồng lên 4.300 tỷ đồng, sau đó hoàn thiện các thủ tục để niêm yết cổ phiếu.
Tương ứng với giá trị vốn góp khống của công ty Faros trên sàn chứng khoán.
Sử dụng sàn HOSE làm công cụ phương tiện bán cổ phiếu, chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Gây thiệt hại cho hơn 30.400 nhà đầu tư với số tiền hơn 3.621 tỷ đồng.
Như tin đã đưa, Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa giải cứu thành công hai bé gái bị mất tích ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an tp Hồ Chí Minh đã họp báo thông tin chi tiết vụ việc.
Phóng sự sau đây mời quý vị cùng nhìn lại hành trình truy vết của hơn 200 cảnh sát.
Thuộc Công an quận 1 và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp hcm.
Ngày đêm lần tìm ra nơi đối tượng giam giữ hai cháu bé và tiến hành giải cứu thành công.
Sau khi tiếp nhận tin báo, dưới sự chỉ đạo sát sao của Ban Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh.
Công an quận 1 đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự huy động lực lượng khẩn trương vào cuộc truy xét.
Kết hợp với nhiều biện pháp nghiệp vụ sắc bén.
Nhiều tổ công tác đã được triển khai để nhanh chóng xác minh thông tin.
Ra dựng quá trình di chuyển, tung tích nạn nhân và đối tượng có liên quan.
Bước đầu, cơ quan công an xác định có một cô gái dẫn dụ hai cháu bé ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Quận 1, tp hcm.
Ngay lập tức, các mũi trinh sát tiếp tục theo sát mọi di biến động của đối tượng khả nghi.
Các biện pháp nghiệp vụ cũng như sự hỗ trợ của quần chúng nhân dân, khoảng 4 giờ 30 phút ngày 8 tháng.
Trinh sát xác định được tung tích của đối tượng có liên quan.
Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an quận 1, Công an quận Bình Thạnh.
Ra soát phát hiện Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, quê Tiền Giang.
Đang khống chế hai cháu bé tại một căn hộ ở trung cư Sài Gòn Pearl.
Lực lượng công an phối hợp đã nhanh chóng khống chế đối tượng, giải cứu hai cháu bé an toàn.
Đối tượng đã dẫn dụ là đưa các cháu đi qua nhiều tuyến đường.
Từ quận 1 đến quận 8, rồi từ quận 8 các đối tượng mới là thuê xe để mà.
Công nghệ để mà đưa các cháu về lại cái nơi ở của đối tượng đã thuê mướn.
Ban đầu xác định đối tượng đã lợi dụng vào hoàn cảnh éo le để dẫn dụ hai cháu bé.
Đưa ra lợi ích về vật chất như đồ ăn, tiền bạc để ép buộc hai cháu ở lại căn hộ.
Ngay sau khi giải cứu thành công, lực lượng công an đã đưa hai cháu đi giám định sức khỏe.
Kết quả cho thấy hai cháu bé hoàn toàn.
kết quả cho thấy hai cháu bé hoàn toàn khỏe mạnh
được một đối tượng có liên quan thì nãy đồng chí phó phòng pc hai cũng rào rõ rồi

Nhờ sự hỗ trợ tích cực của quần chúng nhân dân và tinh thần trách nhiệm, mưu trí, dũng cảm, tận tụy.
Trình độ nghiệp vụ sắc bén và tính nhân văn sâu sắc của lực lượng công an, hai cháu đã được giải cứu an toàn. Hiện lực lượng công an đang.
Tiếp tục khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi theo đúng quy định.
Công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam vừa tạm giữ đối tượng Võ Văn Thắng, trú tại huyện Thăng Bình.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 5 tháng 4, trong khi tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 14E thuộc xã Bình Trị, huyện Thăng Bình.
Tổ tuần tra cảnh sát giao thông công an huyện Thăng Bình phát hiện Thắng điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Khi thấy lực lượng chức năng, Thắng điều khiển phương tiện bỏ chạy vào nhà dân.
Tổ công tác yêu cầu đối tượng dắt xe ra ngoài để kiểm tra giấy tờ và đo nồng độ cồn.
Nhưng đối tượng không chấp hành và có hành vi chống đối lực lượng chức năng khi thực hiện nhiệm vụ.
Dùng chân đạp vào vùng bụng và cắn vào tay của hai cán bộ cảnh sát giao thông.
Qua tiến hành đo nồng độ cồn, đối tượng Võ Văn Thắng cho kết quả 0,54 mg trên một lít khí thở.
Ruộng lúa của gia đình bị chuột cắn phá.
Một nông dân ở Kiên Giang đã dùng điện để bẫy chuột gây tử vong cho người khác.
Công an tỉnh Kiên Giang đang tạm giữ hình sự đối với ông Nguyễn Văn Kịch, 60 tuổi.
Trú tại huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, ông Kịch khai nhận do ruộng lúa của gia đình ông bị chuột cắn phá.
Nên vào chiều tối ngày 7 tháng 4, ông Kịch đã dùng dây dẫn điện bao quanh ruộng lúa.
Rồi đấu nối trực tiếp vào nguồn điện sinh hoạt 220V để bẫy chuột, sau đó ngồi cảnh giới.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, Vũ Công Hoài Nhân đi xe máy chở Vũ Linh ngồi phía sau.
Bất ngờ bị ngã xe làm Vũ Linh rơi xuống trúng vào dây dẫn điện đang bẫy chuột.
Biết có người gặp nạn, ông Kịch liền chạy vào nhà cắt cầu giao điện.
Vũ Linh được đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong trước khi tới bệnh viện.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ 3 đối tượng trong đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức ghi số lô số đề với số tiền hơn 700 triệu đồng.
Từ tháng 11 năm ngoái cho đến đầu tháng 4 năm nay, đối tượng Lê Thị Kim Anh trú tại thành phố Lạng Sơn.
Hàng ngày sử dụng số điện thoại cá nhân nhận số lô số đề từ một số người khác.
Trú tại xã Yên Trạch, huyện Cao Lộc và xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Đối tượng thanh toán tiền cho những người mua số lô số đề bằng phương thức chuyển khoản qua tài khoản ngân hàng.
Chỉ trong ngày 3 tháng 4, lực lượng công an đã làm rõ Lê Thị Kim Anh giao dịch số tiền đánh bạc hơn 700 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Lạng Sơn bắt giữ thêm hai đối tượng khác trong chuyên án.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Chiều qua, trận mưa lớn kèm theo dông lốc bất ngờ quét qua địa bàn các xã Đồng Nai, Nghĩa Trung.
Của huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước đã làm thiệt hại nhiều diện tích cây trồng và nhà ở trường học.
Theo thống kê ban đầu, cho đến trưa nay, dông lốc đã gây thiệt hại cho 4 căn nhà của 4 hộ dân trên địa bàn.
Làm hư hỏng phòng học và căng tin của trường tiểu học và trung học cơ sở Đoàn Đức Thái.
Lốc xoáy cũng làm nhiều diện tích cây trồng của các hộ dân bị gãy đổ.
Ngay sau khi lốc xoáy xảy ra, chính quyền địa phương huyện Bù Đăng đã chỉ đạo các lực lượng cùng với người dân.
Nhanh chóng thống kê thiệt hại, kịp thời hỗ trợ các hộ dân khắc phục hậu quả của lốc xoáy.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin kết quả điều tra ban đầu.
Vụ việc hai trẻ em bị thất lạc tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, quận 1 xảy ra vào ngày 3 tháng.
Tại buổi họp báo, đại diện Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Từ nguồn tin của quần chúng nhân dân kết hợp với nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Các tổ công tác đã triển khai truy tìm tung tích nạn nhân và đối tượng có liên quan.
Qua đó xác định vào khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng 4, có một đối tượng nữ đã lợi dụng lúc hai cháu bé không có người trông coi.
Đã tiếp cận dẫn dụ đi theo mình qua nhiều tuyến đường từ quận 1 sang quận 8.
Sau đó đặt xe taxi công nghệ đưa hai cháu bé về trung cư Sài Gòn Pearl nằm trên địa bàn quận Bình Thạnh.
Khẩn trương truy xét, phòng cảnh sát hình sự chủ trì phối hợp với công an quận 1, công an quận Bình Thạnh đã phát hiện đối tượng.
Phạm Huỳnh Nhật Vi, sinh năm 2003, chú tỉnh Tiền Giang khi đang khống chế hai cháu bé tại căn hộ trung cư ở Sài Gòn Pearl. Cái
Nên đã nhanh chóng khống chế đối tượng, giải cứu hai cháu bé.
Như vậy là chỉ chưa đầy 42 giờ sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng công an đã giải cứu trao trả hai cháu bé cho gia đình đảm bảo an toàn.
Đồng thời tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi theo đúng quy định.
Công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam vừa tạm giữ đối tượng Võ Văn Thắng.
Chú tại huyện Thăng Bình để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 5 tháng 4, trong khi tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 14E thuộc xã Bình Trị, huyện Thăng Bình.
Tổ tuần tra cảnh sát giao thông công an huyện Thăng Bình phát hiện Thắng điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Khi thấy lực lượng chức năng, Thắng điều khiển phương tiện bỏ chạy vào nhà dân. Tổ công tác yêu cầu đối tượng dắt xe ra ngoài để kiểm tra giấy tờ, đo nồng độ cồn.
Nhưng đối tượng không chấp hành và có hành vi chống đối lực lượng chức năng.
Dùng chân đạp vào vùng bụng và cắn vào tay hai cán bộ cảnh sát giao thông.
Qua tiến hành đo nồng độ cồn đối với đối tượng Thắng, kết quả là 0,540 mg trên một lít khí thở.
Trần Ngọc Thiện, trú tại thành phố Sóc Trăng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng bắt giữ về hành vi dùng dao đâm vào người khác dẫn đến tử vong.
Vào ngày 4 tháng 4 vừa qua, Thiện tham gia tiệc thôi nôi tại nhà người quen ở xã Tân Hưng, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, trong lúc ngồi ăn nhậu.
Thiện và một người tên là Thạch Nam xảy ra mâu thuẫn.
Nam bỏ đi, sau đó quay trở lại mang theo một con dao với mục đích là đâm Thiện.
Khi mọi người đến can ngăn Nam thì Thiện đã giật lấy dao và đâm nhiều nhát vào người Nam.
Dù được đưa đi cấp cứu, tuy nhiên Nam đã tử vong.
Do bị thương, Thiện cũng được đưa đến bệnh viện.
Cho đến ngày 8 tháng 4 thì bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiến hành bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa triệt phá đường dây bán điện thoại giả mạo.
Trên các sàn thương mại điện tử, lừa đảo khoảng 7.000 bị hại tại nhiều tỉnh thành phố để chiếm đoạt hơn 90 tỷ đồng.
Phương thức của các đối tượng là đăng tải hình ảnh của điện thoại thông minh chính hãng với giá rẻ hơn rất nhiều so với thực tế.
Sau đó giao hàng là sản phẩm giả gồm các cuộn dây sạc, sạc dự phòng, điện thoại có phím giá rẻ.
Cầm đầu đường dây là Đặng Thị Thêm, chú tại Hà Nội, cùng với chồng là Lê Quang Vinh, chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Cuối năm 2022, vợ chồng Thêm thành lập một đường dây hoạt động lừa đảo riêng.
Cơ quan điều tra xác định Thêm là mắt xích trong đường dây lừa đảo do Bùi Thị Hương, chú tại Hà Nội cầm đầu.
Khám xét tại kho hàng ở khu đô thị Vân Canh, Hà Nội, lực lượng chức năng phát hiện có hàng nghìn hộp điện thoại.
Hàng trăm bộ dây sạc và các thiết bị di động giả mạo các thương hiệu nổi tiếng.
Đến nay, cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố 22 bị can về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thu giữ 20 máy tính các loại, khoảng 3 điện thoại chất lượng kém, hàng giả cùng nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Thưa quý vị, trong khi lực lượng chức năng vừa tăng cường xử lý cả ngày lẫn đêm, vừa đến từng doanh nghiệp để tuyên truyền.
Yêu cầu ký cam kết về hoạt động khai thác khoáng sản đúng quy định.
Thì nhiều đối tượng vì lợi nhuận vẫn lén lút thực hiện hành vi khai thác khoáng sản trái phép.
Kéo theo nhiều hệ lụy và vi phạm pháp luật khác.
Câu chuyện sau đây được phản ánh tại địa bàn huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Huyện Krông Bông có sông Krông Bông và sông Krông Anna.
Chảy qua hầu hết các xã trên địa bàn huyện với chiều dài đường sông hơn 85 km.
Hàng năm, sông được bồi lấn với trữ lượng cát rất lớn.
Trên địa bàn đã có 4 doanh nghiệp được Ủy ban nhân dân tỉnh cấp phép khai thác cát.
Trên con sông còn khoảng hơn 40 km chưa được cấp phép khai thác.
Do đó, tình trạng khai thác lén lút vẫn diễn ra trên địa bàn.
Công an huyện Crong Bông đã ngày đêm tuần tra, kiểm tra, lập chốt.
Ra soát tình hình quản lý, khai thác, sử dụng một số loại tài nguyên khoáng sản trên địa bàn huyện.
Qua đó, từ đầu năm 2023 đến nay, Công an huyện đã phát hiện xử lý 13 vụ.
Tám đối tượng khai thác, tàng trữ, vận chuyển cát, thu giữ hơn 777 mét khối cát.
Phát hiện xử lý hai vụ khai thác vận chuyển đá granite, thu giữ 3,7 mét khối.
Một vụ khai thác 150 mét khối đất cấp vối, xử phạt vi phạm hành chính với số tiền hơn 270 triệu đồng. Thực hiện sự chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh, thời gian vừa qua thì sau khi nhận kế hoạch, chúng tôi đã xây dựng kế hoạch triển.

Bằng các cái thùng phi cắt lợi dụng từ 1 giờ sáng cho đến 5 giờ sáng.
Chúng tôi đã xử lý rất nhiều trường hợp.
Chúng tôi cũng tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương ban hành kế hoạch.
Để rồi là Thường trực Huyện ủy đã chỉ đạo đối với Ủy ban nhân dân các xã.
Về quản lý nhà nước trong lĩnh vực khoáng sản.
Và thời gian qua xử lý rất nhiều trường hợp và cương quyết.
Và quan điểm là không có vùng cấm, không ngoại lệ.
Và xử lý triệt để vấn đề khai thác trái phép.
Chúng tôi cũng chỉ đạo rất quyết liệt vấn đề quản lý khoáng sản chưa khai thác.
Bảo đúng theo quy định pháp luật.
Ủy ban huyện đã chỉ đạo kiểm tra định kỳ và đột xuất các xã mà có cái điểm nóng.
Trong việc khai thác khoáng sản.
Qua kiểm tra thì cũng xử lý được nhiều vụ việc xử phạt.
Rồi tịch thu cái phương tiện khai thác.
Qua đó thì đã góp phần vào cái chấn chỉnh công tác khai thác trên địa bàn.
Việc chủ động triển khai các biện pháp ngăn ngừa và xử lý kịp thời.
Các trường hợp vi phạm trong công tác khai thác tài nguyên khoáng sản.
Đã góp phần kìm giảm các vi phạm xảy ra trên địa bàn huyện.
Chỉ vì bị khóa bánh xe ô tô sau khi đỗ sai quy định.
Trịnh Bá Trọng, trú tại huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội đã điều khiển xe.
Đâm một bảo vệ tử vong.
Tòa án nhân dân tp Hà Nội vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm trọng.
Với tội danh giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 28 tháng 3 năm 2023.
Xe của Trịnh Bá Trọng bị bảo vệ khu đô thị Vinhome Ocean Park.
Thị trấn Châu Quỳ, huyện Gia Lâm, Hà Nội khóa bánh do đỗ sai quy định.
Và yêu cầu về văn phòng viết cam kết không vi phạm lỗi đỗ xe.
Tuy nhiên, Trọng không chấp hành mà lên xe ô tô di chuyển.
Anh Vũ Trung Dũng là bảo vệ phát hiện nên đã sử dụng xe máy đuổi theo Trọng.
Thế vậy Trọng đã cho xe ô tô tăng tốc đâm vào anh Dũng.
Khiến anh này bị thương nặng và tử vong.
Kết quả đo nồng độ cồn của bị cáo Trọng là 0,454 mg trên một lít khí thở.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trịnh Bá Trọng.
Tù trung thân về tội giết người và buộc phải bồi thường hơn 215 triệu đồng.
Cho gia đình bị hại.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vào chiều ngày 8 tháng 4 cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Công an tp Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Khánh Hòa triệt phá băng nhóm tội phạm.
Do đối tượng người nước ngoài cầm đầu.
Sử dụng công nghệ cao hoạt động tín dụng đen với lãi suất lên đến gần 2.000% một năm.
Qua công tác quản lý địa bàn, quản lý đối tượng.
Cục Cảnh sát Hình sự phát hiện nhóm đối tượng người nước ngoài.
Câu kết với các đối tượng người Việt Nam thành lập các doanh nghiệp nước bóng.
Sử dụng công nghệ cao để hoạt động tín dụng đen.
Cơ quan công an xác định đường dây tội phạm trên do đối tượng.
Katerinchik Roman quốc tịch Ukraine cầm đầu.
Câu kết với Lê Thanh Huỳnh Cang và Nguyễn Thị Nhất Phương.
Cùng chú tại tp hcm để hoạt động tín dụng đen.
Từ năm 2019, Roman đã đưa cho Cang số tiền là 400.000 đô la Mỹ để hoạt động cho vay.
Đến tháng 4 năm 2023, Roman chỉ đạo công ty Lộc Tín tiếp nhận.
1 triệu đô la Mỹ từ công ty SCA của Singapore và ngân hàng TAS của đảo Sip.
Các đối tượng xét duyệt quy trình cho vay từ 500.000 đồng đến hàng chục triệu đồng.
Với lãi suất từ.
365% đến 1.971% một năm.
Đến ngày bị bắt, các đối tượng đã cho hàng trăm nghìn khách hàng vay tiền.
Thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Cục Cảnh sát hình sự đã triệu tập 63 đối tượng lên làm việc.
Thu 68 máy tính xách tay, gần 100 điện thoại di động và nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, Công an tỉnh Thanh Hóa đã điều tra.
Làm rõ và bắt giữ hai đối tượng là Sơn Thanh Phong, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và Thạch Thanh Tịnh chú tại tỉnh Đồng Nai nằm trong đường dây mua bán.
Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, vũ khí thể thao, công cụ hỗ trợ.
Từ thành phố Hồ Chí Minh ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Cụ thể, bắt khám xét khẩn cấp nơi ở của Phong, lực lượng công an đã thu giữ.
Một khẩu súng AK-47, 15 viên đạn cùng nhiều tang vật khác.
Đấu tranh mở rộng, công an tỉnh Thanh Hóa bắt và khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở của Thịnh ở Đồng Nai, thu giữ nhiều tăng vật như đạn bi.
Đạn trì và các linh kiện vũ khí. Bước đầu các đối tượng khai nhận đã lập nhóm kín.
Ở Telegram, Zalo và sử dụng tài khoản trên kênh YouTube để đăng tải quảng cáo.
Và mua bán các loại vũ khí công cụ hỗ trợ. Để tránh bị phát hiện, các đối tượng.
Thường cất giấu các loại vũ khí tại kho hàng bí mật và liên tục thay đổi địa điểm kho hàng.
Khi có khách đặt mua, các đối tượng sẽ hướng dẫn khách thanh toán trước.
Hoặc là chuyển tiền đặt cọc một phần vào tài khoản không chính chủ.
Rồi tháo rời các bộ phận vũ khí, công cụ hỗ trợ, ngụy trang trong hàng hóa.
Gửi cho khách qua dịch vụ vận chuyển.
Thực hiện kế hoạch phối hợp tổng kiểm tra xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trật tự công cộng, văn minh đô thị và kế hoạch phối hợp tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm.
Trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Sau gần một tháng ra quân, các lực lượng chức năng đã tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm, góp phần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng và văn minh đô thị trên địa bàn.
Theo kế hoạch, từ ngày 10 tháng 3 đến hết ngày 30 tháng 5 năm 2024.
Công an thành phố Phủ Lý phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh.
Và thanh tra Sở Giao thông Vận tải tăng cường công tác tuyên truyền.
Tuần tra kiểm tra xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng, văn minh đô thị.
Đến thời điểm này, lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ trên 500 biển quảng cáo.
Ô che, bàn ghế, vật dụng các loại, tháo rỡ gần 160 lán mái che.
Lập biên bản xử phạt hơn 40 trường hợp vi phạm, chủ yếu là sử dụng trái phép.
Lòng đường đô thị, hè phố để kinh doanh, ăn uống, buôn bán hàng hóa.
Sau cái việc tuyên truyền vận động của các cấp ủy chính quyền cũng như là địa phương.
Thì cái ý thức của người dân đã từng bước được nâng lên.
Và lòng đường vỉa hè trước đây thì rất nhiều hộ trồng cây cối, buôn bán trên vỉa hè.
Sau khi tổ chức tuyên truyền vận động và đặc biệt là qua một ngày phối hợp các lực lượng để tháo dỡ.
Thì đối với cái đường của chúng ta bây giờ tôi cho rằng là rất là sạch.
Các lực lượng tập trung tuyên truyền các hộ dân kinh doanh cam kết không vi phạm.
Cái việc lấn chiếm lòng đường vỉa hè.
Và sau cái thời gian tuyên truyền cam kết thì các lực lượng nó phối hợp và ra quân trên các cái tuyến phố.
Để xử lý các trường hợp vi phạm.
Và qua cái thời gian tuyên truyền và xử lý các vi phạm thì người dân rất là chấp hành tốt.
Và đoàn ra quân đã cơ bản đã làm thông thoáng được các cái lòng đường vỉa hè.
Ghi nhận sau gần một tháng ra quân thực hiện kế hoạch phối hợp tổng kiểm tra xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trật tự công cộng, văn minh đô thị.
Tình hình trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị trên địa bàn thành phố đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Tình trạng chiếm dụng lòng đường hè phố để kinh doanh buôn bán đã được kéo giảm rõ rệt.
Ý thức tự giác của người dân đã được nâng lên, góp phần thay đổi bộ mặt trật tự văn minh đô thị trên địa bàn thành phố.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng tham mưu để tiếp tục rà soát các cái địa điểm bản.
Và có cái biểu hiện tái lấn chiếm vỉa hè lòng đường.
Sau khi đã tuyên truyền, ký cam kết và tiếp tục tái lấn chiếm.
Sẽ kiên quyết xử lý và đảm bảo cho thành phố Phủ Lý là xanh sạch đẹp và đảm bảo văn minh đô thị.
Thời gian tới, các lực lượng chức năng tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện xử lý nghiêm các vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng, trật tự đô thị trên các tuyến với tinh thần không có vùng cấm.
Không có ngoại lệ, phát huy hiệu quả hệ thống camera xử phạt nguội tại các tuyến giao thông trên địa bàn thành phố.
Đồng thời tiếp tục rà soát, kịp thời kiến nghị, phối hợp triển khai thực hiện các giải pháp khắc phục các điểm bất cập mới phát sinh.
Cương quyết xử lý, cưỡng chế vi phạm lòng đường vỉa hè, góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng, văn minh đô thị.